Còn tại Khánh Hòa, Công an tỉnh đã ra quyết định bắt khẩn cấp 3 đối tượng gồm Lưu Hoàng Đức, Nguyễn Hiếu Liêm và Trần Thái Hải.
Cùng chú tại tỉnh Khánh Hòa về tội cướp giật tài sản và tiêu thụ tài sản trộm cắp.
Tối ngày 25 tháng 6, Đức chở Liêm đi lòng vòng qua các tuyến phố tìm người sơ hở cướp giật tài sản.
Khi phát hiện hai phụ nữ chở nhau bằng xe máy trên đường, hai đối tượng đã áp sát giật túi xách của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Tài sản cướp được gồm một điện thoại iPhone 6 trị giá 20 triệu đồng.
Đức và Điêm đem bán cho Trần Thái Hải được 5,2 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý các đối tượng.